Phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ án chuyến bay giải cứu sẽ được di rời ngày tổ chức.
Thông tin đáng chú ý này vừa được Tòa Nhân dân cấp cao tại Hà Nội thông báo.
Cụ thể, vì một số lý do khách quan, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Quyết định thay đổi thời gian mở phiên tòa phúc thẩm sang ngày 25 tháng 12.
Phiên phúc thẩm vẫn dự kiến kéo dài 4 ngày với khoảng 30 luật sư đăng ký tham gia bào chữa.
Sau phiên sơ thẩm, 21 bị cáo và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đã làm đơn kháng cáo.
Trong đó có 4 người bị tuyên mức án cao nhất tù chung thân là Hoàng Văn Hưng.
Cựu cán bộ Cục An ninh Điều tra Bộ Công an, Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế và Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Với hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, Nguyễn Thị Xuyến, chú huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa vừa bị công an huyện Hậu Lộc bắt tạm giam.
Thời gian gần đây, Nguyễn Thị Xuyến thường xuyên sử dụng mạng xã hội để đăng tải, chia sẻ các thông tin sai sự thật chưa được kiểm chứng.
Xúc phạm danh dự nhân phẩm của nhiều tổ chức cá nhân, gây hoang mang, ảnh hưởng xấu trong dư luận nhân dân.
Dù đã bị xử phạt và đã được tuyên truyền cảnh báo nhiều lần, nhưng Xuyến vẫn cố tình vi phạm. Khám.
Nơi ở của Nguyễn Thị Xuyến, lực lượng công an thu giữ 3 điện thoại di động, một máy tính xách tay, một bộ dụng cụ để livestream và một số tài liệu khác.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết đang thụ lý điều tra vụ án chế tạo mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Xảy ra tại địa bàn thành phố Sa Điếc và huyện Lai Vung.
Trước đó, công an thành phố Sa Điếc đã bắt giữ Trần Minh Hoài, còn gọi là Hoài Quái Thú, chú thành phố Sa Điếc.
Trong một vụ án cố ý gây thương tích, thu giữ một khẩu súng ngắn và hai mươi.
mở rộng điều tra cơ quan công an đã bắt giữ và khám phá
Cơ quan công an đã bắt giữ và khám xét khẩn cấp chỗ ở của Trần Anh Huy, chú huyện Lai Vung.
Thu giữ 4 khẩu súng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Theo điều tra, từ cuối tháng 10 năm 2023, Huy đã nhiều lần đặt mua súng và các linh kiện trên mạng xã hội.
Rồi lắp ráp chế tạo súng để bán lại cho Hoài và nhiều đối tượng khác để kiếm lời.
Liên quan đến vụ sập mái nhà đang thi công tại Thái Bình khiến nhiều người thương vong.
Vào tối ngày hôm qua, Nguyễn Văn Đoàn, chú huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình đã bị khởi tố bắt tạm giam để phục vụ điều tra.
Theo điều tra, Đoàn thuê mặt bằng đất để xây dựng công trình nhà ở.
Sau khi được cấp phép, Đoàn tự ý thay đổi thiết kế và thi công xây dựng công trình không đúng với giấy phép đã được cấp.
Quá trình xây dựng, Đoàn cũng không thuê đơn vị giám sát kỹ thuật, giám sát an toàn độc lập mà tự mình trực tiếp chỉ đạo thi công.
Đến chiều ngày 12 tháng 12, khi công nhân đang thi công đổ bê tông mái thì bất ngờ đổ sập khiến 3 người tử vong và 5 người bị thương.
Với hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Nguyễn Thị Xuyến, sinh năm 1974, ở tại thôn Minh Thịnh, xã Minh Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa, vừa bị công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa bắt tạm giam.
Thời gian gần đây, Nguyễn Thị Xuyến thường xuyên sử dụng mạng xã hội để đăng tải, chia sẻ các thông tin sai sự thật, chưa được kiểm chứng.
Xúc phạm danh dự, nhân phẩm của nhiều tổ chức cá nhân, gây hoang mang, ảnh hưởng xấu trong dư luận nhân dân.
Dù đã bị xử phạt và đã được tuyên truyền, cảnh báo nhiều lần, nhưng Nguyễn Thị Xuyến vẫn cố tình vi phạm.
Khám xét nơi ở của Nguyễn Thị Xuyến, lực lượng công an thu giữ 3 điện thoại di động, một laptop, một bộ đồ nghề dùng để livestream và một số tài liệu khác.
Ngày 13 tháng 12, Công an tỉnh Lai Châu vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt một đối tượng và thu giữ một bánh heroin cùng với gần 10 kg thuốc phiện.
Vào hồi 18 h ngày 12 tháng 12, tại km 75+ quốc lộ 4D hướng Lai Châu đi Lào Cai, thuộc địa phận bản Chu Va 12, xã Sơn Bình, huyện Tam Đường.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh.
bắt quả tang đối tượng lai châu đi lào cai thuộc địa phận bản chu va mười hai xã sơn bình huyện tam đường
Xã Sơn Bình, huyện Tam Đường đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ gồm một bánh heroin, gần 10 kg thuốc phiện cùng với một số vật chứng liên quan.
Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại quốc lộ 4E thuộc phường Nam Cường, thành phố Lào Cai, tổ công tác đặc biệt thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lào Cai.
Đã bắt quả tang Phạm Đức Giang, trú tại phường Nam Cường, thành phố Lào Cai.
Đang có hành vi tàng trữ 13 quả pháo nổ tự chế.
Tại cơ quan công an, Phạm Đức Giang khai nhận do tò mò về cách tự chế pháo nổ nên Giang đã tìm hiểu cách tự chế thuốc pháo.
Sau đó mua giấy để quấn pháo và tự tạo ngòi cháy chậm bằng cách dùng giấy bọc thực phẩm, rồi thực hiện các bước tự chế hình dạng pháo nổ.
Sau khi chế tạo xong, Giang cầm theo 13 quả pháo tự chế và cùng bạn đi tìm khu vực vắng người để đốt thử.
Tuy nhiên, khi chưa kịp thực hiện hành vi.
Đốt thử thì đối tượng bị lực lượng công an kiểm tra thu giữ.
Công an huyện đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng cùng với các lực lượng phối hợp vừa phát hiện và bắt giữ Vũ Văn Tuyên.
Trú tại quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng về hành vi tàng trữ trái phép vật liệu nổ với số lượng lớn.
Trước đó tại khu vực cách đảo Bạch Long Vĩ 3 hải lý về phía tây, tổ công tác phát hiện tàu do Vũ Văn Tuyên điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra phát hiện trong khoang tàu có 42 quả mìn tự chế.
Thỏi thuốc nổ dạng nhũ tương, một túi ni lông chứa 12 kg thuốc nổ dạng bột, 19 kíp nổ, 5 mét dây cháy chậm.
Qua đấu tranh, Tuyên khai nhận số vật liệu nổ mua của một người đàn ông không quen biết với số tiền là 20 triệu đồng.
Với mục đích sử dụng để đánh bắt khai thác hải sản.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội.
Vừa kịp thời ngăn cháy lan và dập tắt đám cháy tại cửa hàng cơ khí phế liệu tại phố Đại Linh, phường Trung Văn.
Vào khoảng 13 h 35 phút ngày 13 tháng 12 đã xảy ra cháy tại cửa hàng cơ khí phế liệu ở ngõ 54 phố Đại Linh, tổ dân phố số 17 phường Trung Văn.
Do chất cháy chủ yếu là giấy và nhựa nên đám cháy bùng phát lớn, khói bao trùm toàn bộ khu nhà tạm chứa phế liệu và thiết bị cơ khí.
Bước đầu các cơ quan xác định khu vực cháy là nhà tạm khung thép lợp mái tôn.
Chủ nhân dùng làm cửa hàng cơ khí và chứa hàng phế liệu trên diện tích khoảng 120 m hai.
Vụ cháy đã không có thương vong về người, thiệt hại về tài sản, cơ quan chức năng đang thống kê và điều tra nguyên nhân.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh vào trưa nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra trên địa bàn quận 12 khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Nhiều người hốt hoảng tháo chạy thoát thân.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 10 giờ 50 phút, người dân sống trong hẻm 171 khu phố 3A phường Thạnh Lộc, quận 12.
Hốt hoảng khi khói lửa.
Mù mịt kèm theo mùi khét ở khu dân cư.
Khi đến xem thì thấy ngọn lửa bùng phát dữ dội tại một phòng trọ trong dãy nhà trọ.
Lúc này mọi người hô hoán để mọi người trong dãy nhà trọ thoát ra.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Sau khoảng mười năm phút đám cháy được dập tắt, được biết dãy trọ có 11 phòng liền kề.
Khi xảy ra hỏa hoạn trong phòng khóa cháy cửa và không có người, hiện nguyên nhân và thiệt hại vụ cháy vẫn đang được điều tra.
Là nhân viên ngân hàng nhưng lại đi lừa đảo khách hàng để lấy tiền trả nợ cá nhân.
Đoàn Văn Thiện quê tại tỉnh Quảng Ngãi vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, quá trình làm việc, Thiện tiếp xúc và quen biết một vài khách hàng có khả năng về tài chính và tiến hành vay mượn tiền của bốn bị hại.
Với tổng số tiền hơn 7 tỷ 500 triệu đồng rồi chiếm đoạt và mất khả năng chi trả.
Để tạo lòng tin cho các bị hại và che đậy hành vi của mình.
Thiện ngỏ ý vay với lãi suất cao từ 0,25 đến 0,3% một ngày, tương đương với 7,5 đến 9% một tháng.
Rồi dùng chính số tiền vay trả một phần nợ gốc cũng như trả lãi cho người vay.
Quá trình điều tra và trả lời hội đồng xét xử, Thiện thành khẩn ăn năn về hành vi phạm tội của mình.
Khắc phục hơn 3 tỷ để trả cho các bị hại.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Đoàn Văn Thiện 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Thanh Hóa vừa liên tiếp triệt phá.
Và bắt giữ hai vụ buôn bán sản xuất pháo nổ với quy mô lớn nhất từ trước đến nay liên tỉnh do nhiều đối tượng tham gia.
Và thu giữ hàng tấn pháo nổ, thuốc pháo, bột thuốc pháo và các dụng cụ để sản xuất pháo.
Ngày 4 tháng 12, Công an thành phố Thanh Hóa đã đồng loạt bắt giữ 5 đối tượng buôn bán pháo trên Telegram.
Gồm Võ Công Phước chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Nguyễn Văn Hưng chú tại tỉnh Gia Lai.
Bùi Khắc Lâm, chú tại tỉnh Hòa Bình, Đỗ Văn Long, chú tại Hà Nội và Lý Đình Khang, chú tại tỉnh Phú Thọ.
Quá trình truy bắt khám xét đã thu giữ 70 kg pháo nổ các loại, 20 kg thuốc pháo.
Từ tháng 10 năm 2023 đến nay, các đối tượng đã nhập lậu pháo từ Trung Quốc về Việt Nam và bán ra thị trường hơn 5 tấn pháo nổ các loại.
Tiếp đó vào ngày 8 tháng 12, Công an thành phố Thanh Hóa đã bắt giữ 4 đối tượng trong đường dây sản xuất buôn bán hàng giả là pháo hoa của Bộ Quốc phòng.
Trong đó, Trịnh Đức Anh, trú tại Hà Nội, là đối tượng trực tiếp điều hành đường dây, thu giữ 500 giàn pháo hoa các loại, tổng trọng lượng 600 kg.
Kg các thành phẩm dùng để sản xuất pháo, 2 kg bột thuốc pháo hoa, hơn 50 tem nhãn giả pháo hoa của Bộ Quốc phòng và nhiều vật chứng sản xuất pháo hoa giả.
Từ tháng 10 năm 2023 đến nay, các đối tượng đã sản xuất và tung ra thị trường nhiều tấn pháo hoa giả của Bộ Quốc phòng với tổng số tiền giao dịch là hơn 4 tỷ đồng.
Thưa quý vị, lợi dụng tâm lý muốn kiếm thêm thu nhập trong dịp cuối năm và đầu năm mới của nhiều người.
Một số đối tượng đã thực hiện các chiêu trò tuyển lao động thời vụ để lừa đảo.
Những cái bẫy giăng ra ngày càng tinh vi và rất nhiều người không chỉ bị lừa đảo, tiền mất tật mang mà còn chịu gánh nặng về tâm lý, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Nhiều bài đăng tìm kiếm lao động thời vụ trong dịp cuối năm với các công việc như cắt mác quần áo, dán lì xì với mức lương hấp dẫn.
Không ít người với mong muốn tìm kiếm việc nhẹ lương cao, kiếm thêm thu nhập mà đã tin tưởng chuyển khoản đặt cọc cho bên tuyển dụng.
Sau khi cọc tiền thì toàn bộ tin nhắn và số điện thoại của bên tuyển dụng hoàn toàn bốc hơi. Em đã làm 2 lần rồi thì người ta đều chuyển tiền thật nên em mới quyết định làm lần thứ ba. Khi mà em không liên lạc được với shipper nữa thì em xem lại tin nhắn, đọc lại tin nhắn thì đã bị chặn và các tin nhắn đã bị.
Tôi cũng đã từng nghe được những cái trường hợp bị lừa đảo như thế, rất hay gặp các trường hợp lừa đảo tuyển dụng.
Thế nên là em đã đến trung tâm giới thiệu việc làm uy tín ở đây để tìm việc làm ạ.
Theo các chuyên gia, đây là chiêu thức quen thuộc của những kẻ lừa đảo trong thời gian gần đây.
Nguy hiểm hơn, chúng có thể lôi kéo ứng viên làm những công việc thanh toán các đơn hàng ảo hay biến tướng đa cấp, thậm chí là vi phạm pháp luật.
Chưa kể, việc làm thêm không có hợp đồng lao động, mọi giao dịch.
Đều thông qua mạng xã hội cũng khiến người tìm việc trở thành những nạn nhân đáng thương.
Chỉ trong một thời gian rất ngắn, thậm chí cái trang web này sẵn sàng bị sập, có thể họ sẽ đánh sập đi và không còn tài liệu chứng cứ nữa.
Khi đó thì các bạn sinh viên cũng không có biết tài liệu chứng cứ ở đâu mà không biết đối tượng.
Mình đang bị lừa là họ đang cư trú ở đâu để mình làm đơn tố giác.
Cho nên là các bạn sẵn sàng chấp nhận rủi ro và chấp nhận không dám lên tiếng, không dám làm đơn cho công an, cho cơ quan pháp luật để đòi lại quyền lợi cho mình.
Để tránh sập bẫy lừa đảo, người dân cần cẩn trọng khi đi xin việc.
Khi vào website tìm việc, mọi người nên chú ý đến phần mô tả công việc phải được thể hiện rõ ràng, cụ thể mức lương, công việc, địa chỉ công ty, năm thành lập.
Về mặt nội dung, khi đọc một quảng cáo mô tả công việc phải có đầy đủ nhiệm vụ, quyền lợi của nhân viên.
Nên xem những yêu cầu công việc có phù hợp với vị trí công việc đó không, rồi tìm kiếm công ty đó trên nhiều trang thông tin khác. Trong dịp này tìm việc rất nhiều nhưng thực sự là cũng nên lưu ý. Thứ nhất là chúng ta cũng không thể có một gọi là một cái tính chất công.
Việc là việc nhẹ mà lương cao thì cái đấy là chắc chắn là không có. Thứ hai nữa là khi tìm kiếm những cái vị trí việc làm, những cái công việc cụ thể thì các bạn cũng nên tìm hiểu thật kỹ doanh nghiệp, lĩnh vực hoạt động, nhu cầu tuyển dụng, đánh giá vị trí việc làm, các cái yêu cầu của việc làm như thế nào. Để qua đó thì các bạn tham gia phỏng vấn, trao đổi thật kỹ với nhà tuyển dụng.
Cũng thấy rằng là không có cái việc là đặt cọc cái bất kể một cái gì cả.
Để chủ động phòng ngừa tội phạm, lực lượng công an đề nghị người dân cảnh giác và tuyên truyền đến người thân bạn bè về thủ đoạn lừa đảo, tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Khi tìm việc làm, người dân cần kiểm tra rõ các thông tin đơn vị cung cấp thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người.
Dân cần báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã ban hành kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố 11 bị can trong vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 6004D thuộc Công ty trách nhiệm hữu hạn Quốc Tuấn.
Các bị can bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ gồm Lương Minh Tú.
Cùng 8 đăng kiểm viên.
Cơ quan công an cũng đề nghị truy tố Võ Trí Giang, nhân viên trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn 3T và Lê Tiến Trung.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ vận tải Vĩ Khang cùng về tội đưa hối lộ.
Năm 2022, trong quá trình thực hiện quy trình đăng kiểm các phương tiện là xe ô tô.
Lương Minh Tú với vai trò là giám đốc đã chỉ đạo, bàn bạc, thỏa thuận với các đăng kiểm viên thực hiện việc nhận tiền của các chủ xe.
Để bỏ qua lỗi tiêu chuẩn kỹ thuật để cho xe được đăng kiểm với số tiền hơn 1,8 tỷ đồng.
Trong lúc tuần tra kiểm soát chống buôn lậu trên địa bàn huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện một xe ô tô vận tải.
Tải vận chuyển số lượng lớn giày và hàng gia dụng bằng sành sứ không rõ nguồn gốc.
Vào khoảng 9 h 50 phút ngày 12 tháng 12.
Tại khu vực thuộc ấp Phước Quản, xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện xe ô tô do tài xế Nguyễn Hoàng Hay điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có vận chuyển hơn 400 đôi giày thể thao các loại do nước ngoài sản xuất.
Gần 300 đôi giày thể thao các loại do Việt Nam sản xuất và hơn 300 kg hàng gia dụng bằng sành sứ.
Tất cả số hàng hóa trên đều đã qua sử dụng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Hay không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.